Ngày 5 tháng 5, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đến làm việc với ngành nông nghiệp tỉnh Bến Tre về công tác chỉ đạo điều hành.
Phòng chống xâm nhập mặn trên địa bàn mùa khô năm hai nghìn hai mươi.
Năm nay, tình hình xâm nhập mặn tại tỉnh Bến Tre diễn biến phức tạp, sâu và kéo dài.
Gây ảnh hưởng lớn đến sản xuất và đời sống của người dân.
Trong đó lúa đông xuân thiệt hại hơn 5 hectare, hàng chục nghìn hectare dừa.
Cây ăn quả, rau màu bị ảnh hưởng.
Đồng thời hơn 86 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt do các nhà máy nước trên địa bàn đều bị nhiễm mặn.
Tỉnh Bến Tre đã nạo vét 260 km kênh mương, sửa chữa nâng cấp 19 công trình cống, 6 bờ bao.
Vận hành hồ canh lấp với chữ lượng 800.000 m ba phục vụ 200.000 hộ dân tại huyện Ba Chi.
Thực hiện đắp 17 công trình đập tạm để ngăn mặn, chữ ngọt.
Đối với nước sinh hoạt, tỉnh Bến Tre đã vận động các tổ chức, cá nhân hỗ trợ máy lọc nước.
Bồn chứa nước ngọt giúp người dân có nước ngọt sử dụng.